Tại Bình Dương, Ủy ban nhân dân tỉnh đã tổ chức buổi gặp gỡ doanh nghiệp Đài Loan Trung Quốc đầu tư tại tỉnh.
Nhằm tháo gỡ những khó khăn vướng mắc, giúp doanh nghiệp hoạt động ổn định và hiệu quả hơn.
Bình Dương hiện có 2.790 dự án đầu tư nước ngoài FDI với tổng vốn đăng ký hơn 25,3 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó Đài Loan có 738 dự án với tổng vốn đầu tư gần 5,2 tỷ đô la Mỹ.
Đứng thứ hai về vốn trong tổng số 59 quốc gia và vùng lãnh thổ đầu tư vào tỉnh.
Tại buổi gặp gỡ, lãnh đạo tỉnh và các cơ quan chức năng tỉnh Bình Dương đã tiếp thu và giải quyết được phần lớn.
Những vấn đề vướng mắc của các doanh nghiệp liên quan đến cấp giấy phép lao động cho người nước ngoài.
Quy định mới về việc hoàn thuế giá trị gia tăng hàng xuất khẩu.
Việc cư trú để tính thuế thu nhập cá nhân đối với nhà đầu tư nước ngoài.
Quy định về việc cấp giấy chứng nhận kinh nghiệm cho lao động nước ngoài.
Và cam kết trong thời gian tới, tỉnh tiếp tục tập trung cải thiện môi trường đầu tư.
Đẩy mạnh hỗ trợ cho sự nghiệp phát triển doanh nghiệp.